Nhằm khắc phục những khó khăn hạn chế của ngành hàng chè, Hiệp hội Chè Việt Nam và Cục Trồng trọt thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị phát triển chè bền vững.
Cả nước hiện có hơn 130.000 hectare chè với sản lượng 200.000 tấn mỗi năm, trong đó xuất khẩu đạt 70-80 nghìn tấn, rất ít trong số đó tiếp cận được thị trường khó tính.
Đáng nói là hầu hết chè Việt Nam xuất khẩu dưới dạng nguyên liệu.
Việt Nam hiện nay thì xuất khẩu cơ bản là đến khắp các cái châu lục trên thế giới rồi.
Tuy nhiên thì những cái nước phát triển thì thị phần nó còn rất thấp, bởi vì các cái tiêu chuẩn của Việt Nam mình ít doanh nghiệp đạt được cái điều đó.
Một cái giải pháp đặc biệt quan trọng đó là tổ chức sản xuất.
Thì hiện nay thì nổi lên cái vấn đề là phải định hướng sản xuất chè an toàn thì chúng ta mới có thị trường cũng như là mới tiêu thụ được sản phẩm.
Hiện nay thì Bộ đã thứ nhất là thành lập cái ban chỉ đạo phát triển chè bền vững để phối hợp giữa trung ương.
Với địa phương, các doanh nghiệp, các tổ chức quốc tế để làm thế nào chúng ta thu hút được nguồn lực và có những cái giải pháp để thúc đẩy phát triển chè bền vững.
Hội nghị này nhằm mục đích hỗ trợ các doanh nghiệp tiếp cận các tiêu chuẩn nông nghiệp bền vững đối với cây chè.
Đồng thời cập nhật các thông tin mới nhất liên quan đến thuốc bảo vệ thực vật và tình hình rào cản kỹ thuật tại các thị trường nhập khẩu chè lớn.